Tiếp tục công tác xử lý vụ chìm tàu vận tải trên sông Lòng Tàu, huyện Cần Giờ.
Chiều nay 27 tháng 10, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh đã kiểm tra việc khắc phục sự cố.
Đồng thời khen thưởng các đơn vị cá nhân đã tham gia cứu hộ cứu nạn.
Đại diện lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh cảm ơn và biểu dương tinh thần trách nhiệm của tập thể thuyền viên tàu hàng Prosper.
Và các ngư dân hoạt động trên luồng hàng hải Sài Gòn Vũng Tàu đã tích cực tham gia cứu nạn tàu container bị chìm tại Cần Giờ.
Nhờ cứu hộ kịp thời, toàn bộ thủy thủ đoàn 17 người đã thoát nạn.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh tặng bằng khen cùng 100 triệu đồng cho tập thể tàu Prosper.
Bằng khen cùng 10 triệu đồng cho thuyền trưởng tàu và ba ngư dân.
Hiện công tác khắc phục sự cố chìm tàu đang được khẩn trương tiến hành.
Trong số gần 290 container bị chìm, lực lượng chức năng đã thu gom trục vớt được 110 chiếc.
Việc bơm hút dầu, ngăn ngừa tràn dầu, phân luồng hàng hải cũng được bảo đảm.